Để nhanh chóng phục hồi rừng cũng như hạn chế nguy cơ cháy rừng, ngay sau khi có chủ trương của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã đồng ý cho phép các đơn vị được tận thu hàng chục nghìn hecta rừng bị gãy đổ sau bão.
Với diện tích rừng trồng phòng hộ, rừng trồng sản xuất và rừng trồng đặc dụng được đầu tư bằng nguồn vốn nhà nước.
Bị thiệt hại nặng sau cơn bão số 12, mà số cây còn lại không bảo đảm tiêu chí thành rừng.
Các chủ rừng đề xuất cho thanh lý rừng theo quy định của Bộ Tài chính.
Những diện tích rừng bị gãy đổ nhẹ dưới 50% nhanh chóng tận thu phần gỗ gãy và tiến hành trồng dặm lại để bảo đảm mật độ cây thành rừng.
Sản lượng gỗ sau khi tận thu sẽ được tập kết tại bãi theo khu vực và năm trồng.
Lập bảng kê có xác nhận của hạt kiểm lâm địa phương và tổ chức bán đấu giá theo quy định.
Thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, cơn bão số 12 đã làm hơn 30 hectare rừng bị gãy đổ.
Trong đó rừng sản xuất chiếm khoảng 20 hectare.